Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Bộ Tài chính về việc kiến nghị bảo trì, sửa chữa đường băng sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Dự kiến cần gần 4.500 tỷ đồng để thực hiện nâng cấp các hạng mục trên.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, do khai thác vượt tần suất và thiết kế, đường băng 07L 25R của sân bay Tân Sơn Nhất đã xuất hiện nhiều rạn nứt.
Mặt đường biến dạng, hằn vệt bánh xe theo vệt lăn của càng máy bay.
Tương tự, đường băng 1B của sân bay Nội Bài có nhiều điểm bị bong bật, nứt vỡ tấm bê tông xi măng, khe co giãn, bong vật liệu chèn khe, một số tấm bê tông xi măng bị lún.
Mặc dù xuống cấp, hệ thống sân đường khu bay tại Nội Bài và Tân Sơn Nhất phải tiếp tục khai thác vượt tải.
Việc bảo trì, sửa chữa là rất cần thiết và vô cùng cấp bách do các hư hỏng nặng nề tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn bay.